Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Trong 349 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 328 ca, số ca còn đang điều trị là 21 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6 519 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 74 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.653 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 792 người.